Trong ngày 25 tháng 8, Công an phường Phú Hữu đang hoàn tất hồ sơ chuyển cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Thủ Đức.
Để truy xét nhóm đối tượng chặn xe hành hung một tài xế trên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Khoảng 16 h ngày 24 tháng 8, anh Nguyễn Hoàng Tú, ngụ quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, lái xe ô tô trên cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Thì bị xe ô tô biển số 51G 02817 và xe ô tô 16 chỗ biển số 51B 28708 vượt lên từ làn xe ưu tiên, ép sát đầu xe, ném chai nước vào kính lái.
Khi tới đường dẫn xuống vòng xoay Phú Hữu, thành phố Thủ Đức, xe của anh Tú bị hai ô tô trên chặn lại.
Các đối tượng trên hai xe đã dùng điếu cày gậy sát hành hung khi anh Tú gục xuống đường.
Chỉ khi người đi đường can ngăn thì nhóm đối tượng mới lên xe rời đi.
Anh Tú được đưa đi cấp cứu với nhiều vết thương trên mặt, đầu, chân tay.
Tiếp nhận tin báo, công an phường Phú Hữu, tp Thủ Đức đã thu thập camera an ninh trên cao tốc và đang truy xét nhóm đối tượng.
Bước đầu nhóm này được xác định ngụ huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.